Câu chuyện giả danh người có căn, có khả năng siêu nhiên để tìm hài cốt, nhưng thực chất chỉ là trò lừa đảo.
Ngay cả những người được phong là nữ hoàng tìm mồ mả cũng bị phanh phui lên án.
Hành động trái lương tâm của họ đã khiến cho không ít người lao vào vòng xoáy tìm kiếm bồ mả người thân, tiền mất tật mang.
Trường hợp cậu Thủy đã rúng động một thời gian dài về những vụ lừa đảo kiểu này.
Vào sáng nay ngày 18 tháng 6 năm 2015, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã kết thúc điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Nguyễn Văn Thúy, tức Cậu Thủy cầm đầu và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 7 đối tượng trong vụ án.

Trang nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum bị đề nghị truy tố tội xâm phạm mồ mả hài cốt. Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hoành, em ruột Thúy, trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, bị đề nghị truy tố 3 tội danh gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, xâm phạm mồ mả hài cốt và trộm cắp tài sản.